Thưa quý vị, sáng nay dưới sự chủ trì của đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 đã khai mạc trọng thể tại nhà Quốc hội.
Để xem xét quyết định nhiều nội dung quan trọng trong công tác lập pháp.
Giám sát tối cao và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Nhằm tiếp tục thể chế các chủ trương nghị quyết của Đảng.
Góp phần hoàn thiện thể chế, nâng cao năng lực quản trị quốc gia.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng, an ninh.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tham dự phiên khai mạc có Thủ tướng Phạm Minh Chính, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, đồng chí Đỗ Văn Chiến.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn cho biết.
Công tác lập pháp là nội dung trọng tâm, chiếm gần 2 phần 3 thời gian của kỳ họp.
Với số lượng 24 dự án luật, dự thảo nghị quyết.
Đây là khối lượng nội dung về lập pháp lớn nhất được xem xét tại hội nghị họp từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Quốc hội sẽ xem xét thông qua 10 dự án luật, 3 dự thảo nghị quyết quy phạm pháp luật.
Và thảo luận cho ý kiến lần đầu đối với 11 dự án luật khác.
Với các báo cáo về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước và các vấn đề quan trọng.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị các vị đại biểu Quốc hội phân tích, đánh giá khách quan toàn diện.
Tập trung vào những vấn đề lớn, bám sát các yêu cầu, mục tiêu, giải pháp tại các nghị quyết của Quốc hội.
Của Chính phủ về phát triển kinh tế xã hội, đề xuất những giải pháp thiết thực hiệu quả.
Để hoàn thành cao nhất các mục tiêu, chỉ tiêu đã đề ra.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ tiến hành giám sát tối cao chuyên đề việc thực hiện nghị quyết số 47.
Ngày 11 tháng 1 năm 2022 của Quốc hội về chính sách tài khóa tiền tệ hỗ trợ chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Và các nghị quyết của Quốc hội về một số dự án quan trọng quốc gia đến hết năm 2023.
Sẽ xem xét bầu Chủ tịch nước, Chủ tịch Quốc hội, phê chuẩn thành viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị các vị đại biểu Quốc hội phát huy dân chủ.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, tập trung nghiên cứu kỹ lưỡng, thảo luận sôi nổi.
Đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, sâu sắc, chất lượng để đáp ứng các yêu cầu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo quốc phòng an ninh của đất nước, cũng như sự mong đợi của cử tri và nhân dân cả nước.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7, chiều nay Quốc hội khóa 15 tiến hành công tác nhân sự bầu Chủ tịch Quốc hội.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Với 475 trên 475 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành, chiếm 100% tổng số đại biểu Quốc hội có mặt tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đối với đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Ngay sau khi công bố kết quả biểu quyết, đồng chí Trần Thanh Mẫn tiến hành nghi lễ tuyên thệ nhậm chức.
Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc, trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước.
Tôi, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, xin tuyên thệ.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân, với hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nỗ lực phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Sau đó, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã có bài phát biểu nhậm chức.

Hiến hết sức mình phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Cùng Quốc hội, tập thể, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các vị đại biểu Quốc hội.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động.
Cả về công tác lập pháp, giám sát tối cao và quyết định các vấn đề.

Tiếp tục tăng cường công tác đối ngoại quốc hội cùng với hoạt động đối ngoại của Đảng.
Ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân, phát huy dân chủ, đoàn kết, công khai.
Minh bạch, chuyên nghiệp, góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Thực sự của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn bày tỏ dù ở vị trí công tác nào.
Cũng luôn kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa.
Xã hội, vận dụng và phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Kiên định đường lối đổi mới của Đảng, bảo đảm cao nhất lợi ích quốc gia, dân tộc và quyền.
và lợi ích hợp pháp, nguyện vọng chính đáng của nhân dân, nắm vững và nghiêm túc chấp hành đường.
Lối chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, kiên định, nhất quán và giữ vững.
Nguyên tắc làm việc của Đảng và pháp luật trước khó khăn, thách thức của đất nước.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định việc nêu cao gương mẫu về đạo đức, lối sống trong công tác cũng như.
Trong cuộc sống bản thân và gia đình, đồng thời xác định phải nỗ lực quyết tâm cao nhất để cùng toàn.
Đảng, toàn dân thực hiện mục tiêu xây dựng đất nước phồn vinh, văn minh, hạnh phúc.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn bày tỏ mong muốn Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đại biểu Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch nước, Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Mặt trận Tổ quốc.
Việt Nam, các đoàn thể chính trị xã hội, các ngành, các địa phương, cơ quan, đơn vị, cử tri và.
Nhân dân cả nước, đồng bào ta ở nước ngoài, các nhân sĩ trí thức, bạn bè quốc tế, các cơ quan thông.
Tấn báo chí tiếp tục ủng hộ, đồng hành, giúp đỡ, tạo điều kiện để mình hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Trong phiên khai mạc sáng nay, các đại biểu Quốc hội nghe báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và.
Nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 7, báo cáo kết quả giám sát giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6.
Quốc hội khóa 15.
Cử tri nhân dân đánh giá cao Đảng và Nhà nước, đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã kịp thời.
Chỉ đạo toàn diện các vấn đề quan trọng của đất nước, từ đó đạt được nhiều kết quả trên các lĩnh vực.
Kinh tế tiếp tục được phục hồi và phát triển.
An sinh xã hội được đảm bảo, đời sống của nhân dân ổn định, từng bước được cải thiện.
Tuy nhiên, cử tri nhân dân còn nhiều băn khoăn lo lắng tình trạng thiếu một số vật tư, thuốc, trang thiết bị y tế.
Phục vụ khám chữa bệnh, doanh nghiệp giải thể, tạm ngưng hoạt động chưa có chiều hướng giảm. Công nhân lao động bị ngừng việc.
Nghỉ việc, giá phân bón, thuốc bảo vệ thực vật, giá điện, vé máy bay tiếp tục tăng.
Cử tri kiến nghị chỉ đạo tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện để các doanh nghiệp phục hồi sản xuất, tạo việc làm cho người lao động.
Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành, cơ quan chức năng rà soát các văn bản hướng dẫn các điều kiện cần và đủ để triển khai thực hiện chính sách tiền lương mới từ ngày 1 tháng 7.
Về tình hình và kết quả giải quyết, trả lời kiến nghị của cử tri đến nay, đã có 2.210 kiến nghị đã được giải quyết, trả lời, đạt 99,7%.
Song vẫn còn tình trạng giải quyết kiến nghị của cử tri chưa thể hiện rõ trách nhiệm quản lý nhà nước của một số bộ ngành trung ương.
Trưởng ban dân nguyện cũng kiến nghị chính phủ chỉ đạo các bộ ngành rà soát giải quyết dứt điểm các kiến nghị đang trong quá trình giải quyết, bảo đảm giải quyết có chất lượng, đúng lộ trình đã báo cáo với cử tri.
Trong ngày làm việc đầu tiên kỳ họp thứ 7, Quốc hội đã giải quyết được một lượng lớn công việc, trong đó đã thực hiện công tác nhân sự thuộc thẩm quyền của Quốc hội.
Đã tiến hành bầu đồng chí Trần Thanh Mẫn làm Chủ tịch.
quốc hội nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Buổi sáng sau khi các đại biểu Quốc hội đặt vòng hoa vào viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, Quốc hội tiến hành họp phiên trù bị thông qua chương trình kỳ họp thứ 7.
Trong phiên họp khai mạc, Quốc hội đã nghe báo cáo đánh giá bổ sung và báo cáo thẩm tra về kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2000.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024.
Báo cáo tổng hợp.
Ý kiến kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Và báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Cuối giờ sáng, đầu giờ chiều, Quốc hội tiến hành họp về công tác nhân sự thuộc thẩm quyền.
Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ 2021.
Bằng hình thức biểu quyết điện tử với 475 trên 475 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Chiếm 100% tổng số đại biểu Quốc hội có mặt tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ 2021-2026 đối với đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Cũng trong chiều nay, Quốc hội đã nghe báo cáo và báo cáo thẩm tra về công tác thực hành tiết kiệm, chống lãng phí năm 2000.
Và hai dự án luật quản lý sử dụng.
Vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Được tin Tổng thống nước Cộng hòa Hồi giáo Iran Ibrahim Raisi, Bộ trưởng Ngoại giao Iran Hossein Ami Abdullahian.
Và một số quan chức cấp cao Iran thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay vào ngày hôm qua 19 tháng 5.
Hôm nay, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, Thủ tướng Chính phủ Phạm.
Minh Chính đã gửi điện chia buồn tới quyền Tổng thống Iran Mohammad Mokhber.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã gửi điện chia buồn tới Chủ tịch Quốc hội Iran Mohammad Bagher Ghalibaf.
Cùng ngày, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã gửi điện chia buồn tới quyền Bộ trưởng Ngoại giao Ali Bagheri Kani.
Chiều tối nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tiếp ông Narayana Murthy.
Nguyên chủ tịch người sáng lập tập đoàn Infosys.

Tập đoàn công nghệ thông tin hàng đầu Ấn Độ với vốn hóa lên đến 70 tỷ đô la Mỹ.
Có hơn 320.000 nhân sự và doanh thu năm 2023 đạt hơn 18 tỷ đô la Mỹ.
Hoan nghênh ông Narayana Murthy thăm và làm việc với các đối tác Việt Nam trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính bày tỏ ấn tượng về quy mô, vai trò và vị thế của tập đoàn Infosi.
Cũng như vai trò của ông Narayana Murthy đối với thị trường công nghệ thông tin phần mềm của Ấn Độ nói riêng và thế giới nói chung.
Thông tin về định hướng phát triển đất nước và tình hình kinh tế Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ cho biết.
Việt Nam xác định kinh tế số, kinh tế tri thức, kinh tế tuần hoàn là những định hướng chính trong những nhiệm vụ quan trọng trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Việt Nam đẩy mạnh xây dựng chiến lược về nghiên cứu, ứng dụng và phát triển nguồn nhân lực trí tuệ nhân tạo, đáp ứng nhu cầu của các doanh nghiệp và thị trường lao động.
Ông Narayana Murthy bày tỏ vinh dự cảm ơn Thủ tướng Chính phủ đã dành thời gian tiếp đoàn, bày tỏ ấn tượng tốt đẹp, ngưỡng mộ Việt Nam cả trong công cuộc giành độc lập dân tộc và xây dựng phát triển đất nước, nhất là các thành tựu phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam trong những năm gần đây.
Ấn Độ đã phát triển ngành công nghệ thông tin từ rất sớm và Việt Nam cũng đã có những doanh nghiệp công nghệ vươn tầm thế giới như FPT.
Ông Narayana Murthy cho rằng đây là nền tảng, môi trường hết sức thuận lợi để thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực công nghệ giữa hai nước.
Theo ông Narayana Murthy, ba điều quan trọng để thành công với doanh nghiệp là bán hàng, kiểm soát tài chính và nguồn nhân lực. Tin tưởng Việt Nam sẽ tiếp tục thành công hơn nữa trong lĩnh vực phần mềm.
Infosys coi Việt Nam là đối tác rất tin cậy trong thời đại số hóa, với nguồn lực chất lượng cao, có tài năng tri thức.
Nguyên Chủ tịch Tập đoàn Infoic và các cộng sự cho biết vừa có cuộc tọa đàm với Công nghệ Thông tin Việt Nam do Chủ tịch FPT Trương Gia Bình dẫn dắt.
Hai bên đã chia sẻ kinh nghiệm, những câu chuyện truyền cảm hứng, đổi mới sáng tạo, phát triển bền vững, xây dựng đội ngũ và văn hóa doanh nghiệp.
Những cơ hội cho ngành công nghiệp thông tin Việt Nam và hợp tác Việt Nam Ấn Độ trong lĩnh vực này.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao cuộc tọa đàm, cho biết trên nền tảng quan hệ tốt đẹp với Ấn Độ.
Việt Nam hoan nghênh, sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi và mong muốn các tập đoàn lớn của Ấn Độ nói chung và Infosys nói riêng.
Đầu tư hợp tác lâu dài tại Việt Nam trong lĩnh vực kinh tế số, công nghệ thông tin, công nghiệp phần mềm, trí tuệ nhân tạo, bán dẫn.
Cùng với đó, Thủ tướng mong muốn Infoxi huy động vốn, nhất là hợp tác công tư phát triển lĩnh vực công nghệ thông tin, công nghiệp phần mềm, trí tuệ nhân tạo, bán dẫn.
Chia sẻ kinh nghiệm tư duy, phương pháp luận, chuyển giao công nghệ, hợp tác đào tạo nguồn nhân lực, chia sẻ kinh nghiệm quản trị, hoàn thiện thể chế.
Pháp luật trong lĩnh vực công nghệ thông tin, công nghiệp phần mềm, trí tuệ nhân tạo, bán dẫn, hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào chuỗi sản xuất, chuỗi cung ứng toàn cầu trong lĩnh vực này.
Nguyên Chủ tịch Tập đoàn Infoxi nhất trí với các ý kiến của Thủ tướng, đánh giá cao tầm nhìn của Việt Nam trong chuyển đổi số, kinh tế số.
Cho biết Infosys sẵn sàng hợp tác đồng hành cùng Việt Nam, trong đó có tập đoàn FPT trong phát triển ngành công nghệ thông tin, đổi mới sáng tạo, dữ liệu lớn, trí tuệ nhân tạo theo đề nghị của Thủ tướng.
Hôm nay, đoàn công tác Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng do Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm làm việc với Bộ Chỉ huy Quân sự, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Làm việc với các đơn vị, Đại tướng Phan Văn Giang ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích nổi bật mà Bộ Chỉ huy Quân sự, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế đã đạt được trong thời gian qua.
Và yêu cầu các đơn vị quán triệt, triển khai thực hiện nghị quyết, chỉ thị, mệnh lệnh của các cấp, chủ động phối hợp chặt chẽ với các lực lượng, giữ vững tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong mọi thời điểm.
Để thực hiện hiệu quả nhiệm vụ quân sự, quốc phòng, an ninh biên giới, Đại tướng Phan Văn Giang yêu cầu các đơn vị nêu cao tinh thần chủ động, tổ chức tốt nhiệm vụ huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, diễn tập, sẵn sàng tiện tham gia nhiệm vụ phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai, cứu hộ cứu nạn, tích cực phối hợp thực hiện hiệu quả công tác dân vận, thường xuyên quan tâm giúp đỡ hỗ trợ nhân dân, nhất là đồng bào dân tộc thiểu số phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo, ổn định cuộc sống. Một trong những điểm rất được trông chờ ở luật đất.
Sửa đổi là đã quy định cụ thể hơn về công tác định giá đất. Tuy nhiên, điều này chưa thể áp dụng tại thời điểm hiện tại vì luật đất đai sửa đổi đến ngày 1 tháng 1 năm sau mới có hiệu lực.
Để khắc phục điều này, Chính phủ đang khẩn trương hoàn thiện các văn bản dưới luật nhằm trình xin Quốc hội cho phép áp dụng luật sớm từ ngày 1 tháng 7 sắp tới.
Chiều nay, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chủ trì cuộc họp với các địa phương, chuyên gia nhằm rà soát cho ý kiến về từng điều khoản còn ý kiến khác nhau liên quan đến nghị định về thu tiền sử dụng đất, thuê đất.
Dự thảo nghị định liên quan đến tiền sử dụng đất, tiền thuê đất gồm 5 chương, 54 điều, trong đó có 9 nội dung lớn còn nhiều ý kiến khác nhau như tính lại tiền sử dụng, tiền thuê đất khi thay đổi quy hoạch chi tiết.
Nguyên tắc miễn giảm tiền sử dụng đất, tiền thuê đất, về đơn giá thuê đất trả tiền thuê đất hàng năm.
Một trong những điểm mới của luật đất đai 2024 là bỏ khung giá đất và thay bằng bảng giá đất hàng năm. Vì vậy giá đất sẽ tăng cao so với giá đất theo luật hiện hành.
Nếu quy định đơn giá thuê đất là 0,5% đến 3% sẽ dẫn đến việc tiền thuê đất phải nộp hơn trước rất nhiều, tạo áp lực cho người sử dụng đất.
Tiếp thu ý kiến này, dự thảo nghị định về thu tiền sử dụng đất, tiền thuê đất quy định tỷ lệ phần trăm tính đơn giá thuê đất một năm từ 0,25% đến 3% và giao cho Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh quyết định, công bố mức cụ thể.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đề nghị các địa phương, doanh nghiệp, hiệp hội phải cho ý kiến đầy đủ, bảo đảm tính khả thi. Chính phủ sẽ tiếp thu đầy đủ về chịu trách nhiệm hoàn toàn về nghị định khi ban hành.
Ngân hàng Nhà nước vừa thông báo tiếp tục tổ chức đấu thầu vàng miếng SJC vào 9 giờ 30 phút sáng ngày mai 21 tháng 5 với giá tham chiếu là 88,6 triệu đồng một lượng.
Cụ thể, tổng khối lượng vàng miếng dự kiến đấu thầu là 16 triệu 16.800 lượng, tỷ lệ.
Giá tham chiếu để tính giá trị đặt cọc là 88,6 triệu đồng một lượng.
Khối lượng một lô là 100 lượng.
Tại lần đấu thầu này, Ngân hàng Nhà nước cho biết khối lượng đấu thầu tối thiểu là 5 lô, tương đương với 500 lượng.
Giá tham chiếu để các đơn vị đặt cọc là 88,6 triệu đồng một lượng.
Mức này thấp hơn 400.000 đồng so với giá SJC mua vào từ người dân và kém 2,4 triệu đồng nếu so với giá bán ra thị trường vào chiều nay.
Bị đầy đủ kỹ thuật, kiến thức làm nông nghiệp theo hướng tiên tiến, người dân trên địa bàn huyện Phú Lương tích cực xây dựng các chuỗi liên kết, xây dựng các hợp tác xã, tổ hợp tác, từ đó mang lại giá trị kinh tế khoảng 1.500 tỷ đồng mỗi năm cho địa phương.
Qua các lớp đào tạo về tập huấn về kỹ năng chuyển đổi số thì bà con cũng vào các cái trang mạng rồi trang thông tin xã hội để biết nắm bắt được cái nông nghiệp hữu cơ là gì và cũng tìm hiểu trên cái Google cũng rất là nhiều. Chúng tôi.
Đến bây giờ gần như là nắm bắt được tất cả những cái hệ thống chăm sóc rồi chế biến, rồi là các cái chủng loại chè. Thậm chí bây giờ có những bạn đã thử nghiệm thành công những cái mô hình không phải là trà xanh nữa mà ra hồng trà, rồi là có thể là cả trà Phổ Nhĩ nữa.
Với sự quan tâm trong việc đào tạo nghề cho lao động nông thôn theo hướng thông minh, phù hợp với xu thế và yêu cầu phát triển của nông nghiệp hiện đại.
Sản phẩm chè của huyện Phú Lương đã xây dựng được chỗ đứng cả thị trường trong nước.
Quốc tế. Chúng tôi sẽ nâng cấp cái tiêu chuẩn hữu cơ sang một tiêu chuẩn hữu cơ của nước ngoài, một là RAS của Nhật Bản, hai là EU của châu Âu.
Để hòa nhập cái cân chè của chúng tôi, sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam mình với thị trường quốc tế.
Và từ đó thì chúng tôi đã ký được hợp đồng với một số các cái nhà bán lẻ ở trên thị trường nước ngoài.
Trước năm 2010, bà con nhân dân ở đây đi bán chè là mang từng bao chè ra chợ bán chứ không có bán như bây giờ.
Bởi vì trước đây là sản xuất theo.
Cái truyền thống thôi.
Nhưng mà sau khi được tập huấn thì bà con nhân dân đã thâm canh sản xuất rồi chú trọng vào khâu chế biến.
Bây giờ có điều kiện, có thương hiệu để bán.
Do vậy mà xã có tới 7 sản phẩm OCOP.
Phát triển nhân lực, đào tạo nâng cao kỹ năng nghề cho người nông dân là yếu tố cơ bản để cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Nâng cao giá trị sản xuất, năng lực cạnh tranh, đảm bảo vai trò là.